Hiện nay đó là chảy máu cam. Hãy bấm like và đăng ký xem kênh của chúng tôi ở nút đăng ký kênh ngay dưới video này.
Để không bỏ lỡ bất kỳ một số phát sóng nào trong chuyên mục bổ ích này nhé.
Theo thạc sĩ, bác sĩ Đào Trọng Tuấn, khoa tai mũi họng Bệnh viện Trung ương Quân đội 108.
Chảy máu mũi là cấp cứu hay gặp nhất trong chuyên ngành tai mũi họng.
Tùy vào triệu chứng và tình trạng, ta sẽ có những cách xử trí khác nhau.
Chảy máu mũi gồm tất cả các trường hợp chảy máu từ lỗ mũi ra ngoài hay chảy xuống cuống họng.
Theo bác sĩ Đào Trọng Tuấn, có rất nhiều nguyên nhân dẫn đến chảy máu mũi.
Nguyên nhân toàn thân và tại chỗ.
Đối với nhóm nguyên nhân toàn thân có thể do bệnh lý tim mạch như tăng huyết áp, dị dạng mạch máu.
Do bệnh lý về máu như là suy tủy, rối loạn chức năng đông cầm máu, suy tủy.
Do bệnh lý mạn tính như là xơ gan, suy thận.
Do dùng thuốc như là thuốc chống đông máu, dùng corticoid kéo dài.
Hoặc do một số nguyên nhân khác như là suy giảm miễn dịch, ngộ độc, các bệnh lý về di truyền.
Đối với nhóm nguyên nhân tại chỗ có thể do viêm nhiễm như là viêm mũi xoang cấp, viêm mũi xoang dị ứng, đợi bội nhiễm.
Do chấn thương từ việc ngoáy mũi, va đập, tai nạn sau phẫu thuật mũi xoang.
Do khối u như là u mao mạch, u hốc mũi, ung thư vòm mũi họng, ung thư sàng hàm.
Do dị vật nếu để lâu có thể dẫn đến viêm loét hoại tử.
Do phẫu thuật bất thường như dị dạng mạch máu, phình mạch.
Hay do nhiễm độc, hít phải các hóa chất độc hại như là axit, kim loại nặng.
Cũng theo bác sĩ Tuấn, không có nguyên nhân nguy hiểm nhất.
Nhưng nếu chảy máu mũi mức độ nặng có thể ảnh hưởng đến tính mạng.
Tuy nhiên, ở Việt Nam chưa có ca nào gây tử vong.
Mình không thể nói nguyên nhân nguy hiểm nhất được.
Nguyên nhân thì nó có thể đấy, có thể do toàn thân.
Hoặc là do u thì nguyên nhân nào cũng có thể gây nên các triệu chứng chảy máu.
Và chảy máu quan trọng nhất là chảy máu nhiều hay là chảy máu ít.
Chảy máu càng vào các cái động mạch lớn.
Các cái nguyên nhân mà làm chảy máu động mạch lớn thì càng nguy hiểm.
Vì chảy máu mũi thì khi mà chảy máu mức độ nặng.
Thì có thể nguy cơ dẫn đến ảnh hưởng đến tính mạng.
Bắt đầu tôi về đây thì đã gặp rất nhiều.
Các trường hợp chảy máu mũi từ nhẹ vừa đến nặng.
Có những ca rất nặng.
Phải can thiệp nút cả động mạch.
Bướm hổ cái.
Và động mạch hàm trong.
Nhưng mà vẫn cứu được bệnh nhân.
Chưa có ca nào là gây tử vong.
Không ít người thắc mắc.
Hai khái niệm chảy máu mũi và chảy máu cam có gì khác nhau?
Thậm chí, nhiều người còn nghĩ việc chảy máu cam là ở mức độ nhẹ.
Còn chảy máu mũi là ở mức độ nặng hơn.
Tuy nhiên, theo lý giải của bác sĩ Tuấn, chảy.
Chảy máu mũi là một. Về y học, về các bệnh lý về tai mũi họng thì là chỉ có chảy máu mũi, còn chảy máu cam thì là không có trong cái bệnh lý về tai mũi họng.
Thường là do dân gian truyền miệng hoặc là mọi người nói chuyện với nhau thôi. Bệnh lý là phải là chảy máu mũi. Theo bác sĩ,
Với những trường hợp chảy máu nhẹ.
Thường sẽ chảy ra cửa mũi trước.
Có thể tự cầm máu.
Hoặc sử dụng các biện pháp cầm máu thông thường.
Còn nếu chảy máu ở mức độ vừa hoặc nặng.
Thì sẽ phải có các dụng cụ chuyên biệt.
các dụng cụ chuyên biệt
Ở các mức độ cực nặng.
Thì cần can thiệp về phẫu thuật để cầm máu cho bệnh nhân.
Nếu các biện pháp kia không cầm được máu.
Để xác định được người bệnh đang ở mức độ nào.
Thì cần căn cứ vào số lượng máu chảy.
Và xét nghiệm cận lâm sàng.
Việc mất máu sẽ ảnh hưởng đến tình trạng toàn thân.
Công thức máu sẽ bị biến đổi.
Gây thiếu máu.
Nếu chảy máu nhiều không cầm được.
Thì sẽ ảnh hưởng đến tính mạng.
Nếu mà chảy máu lớn, chảy máu nhiều.
Mà mình không cầm được.
Thì sẽ rối loạn đến huyết động.
Và khi đấy nó có thể gây ảnh hưởng đến tính mạng.
Có thể bị trụy tim mạch.
Do mất máu số lượng quá lớn mà mình không cầm được.
Các cái máu nó sẽ xuống đường thở.
Nó gây ngừng thở.
Nó vẫn siêu hấp.
Theo bác sĩ Tuấn, bất kỳ một trường hợp nào chảy máu mũi.
Đều nên đến cơ sở y tế xử lý.
Tuy nhiên, trước khi đến thì người bệnh.
Cần có các biện pháp cầm máu tạm thời.
Để hạn chế số lượng máu bị mất.
Bác sĩ cũng nêu ra lưu ý về cách xử lý tại nhà.
Khi bệnh nhân chưa kịp đến bệnh viện.
Tránh những sai lầm khiến tình trạng chuyển nặng.
Thứ nhất là bệnh nhân không được nằm.
Bệnh nhân sẽ phải ngồi dậy.
Đầu có thể hơi cúi về phía trước.
Thường mách nhau là chảy mũi thì phải ngửa đầu lên.
Thì cái đấy không phải.
Thì nếu chảy máu thế sẽ theo đường mũi.
Sẽ xuống giọng.
Mà sẽ nhiều bệnh nhân sẽ nuốt.
Không đánh giá được cái mức độ.
Và khi nuốt nhiều quá bệnh nhân sẽ kích thích gây nôn.
Lúc ấy nôn ra là lúc ấy là.
Sẽ có nhiều người nó trị tim mạch.
Nếu mà số lượng máu lớn, mất máu nhiều.
Thì nên đấy là mình phải ngồi dậy.
Hơi cúi mắt xuống một chút.
Lấy ngón tay ép chặt.
Cái cánh mũi bên chảy.
Từ 5 đến 10 phút.
Đến 15 phút.
Sau đó thì phải đến cơ sở y tế ngay.
Bác sĩ Tuấn cho biết thêm.
Chảy máu mũi sẽ không để lại biến chứng.
Nếu đó là ở mức độ vừa và nhẹ.
Trừ trường hợp chảy máu ở mức độ nặng.
Thì có thể gây ra các vấn đề về huyết động.
Hay máu xuống phổi sẽ gây ra các bệnh lý về phổi. Thường thì ví dụ chảy máu vùng nặng thôi sẽ gây thiếu máu thì sẽ.
sẽ gây ra các bệnh lý về phổi
Cũng theo bác sĩ.
Chảy máu mũi không liên quan gì đến rối loạn đông máu.
Khi có các triệu chứng đi kèm như là viêm xoang.
Viêm xoang cấp thì các triệu chứng đi trước.
Sẽ là về xoang như là chảy mũi.
Dịch mủ hoặc các triệu chứng hắt xì hơi thứ nhiều trước.
Nếu bệnh nhân không điều trị ổn định.
Sẽ dẫn đến chảy máu ở các mạch ở vùng xoang.